Ngày 3 tháng 8, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức khởi công xây dựng cầu Thanh Sơn bắc qua sông Đồng Nai tại địa bàn xã Thanh Sơn, huyện Định Quán.
Cầu Thanh Sơn thuộc dự án nhóm B có chiều dài hơn 198 m, gồm 6 nhịp, dầm bê tông cốt thép, khổ cầu rộng 9 m, trong đó mặt cầu rộng 7 m.
Cầu được thiết kế với vận tốc tối đa đạt 60 km một giờ, tổng vốn đầu tư là hơn 138 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước.
công trình được thi công trong thời gian là bốn trăm linh ngày